Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là đến nay trong số các F0 đang điều trị có hơn 3.000 ca nặng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 40.164 ca một ngày.
Dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại vào mùa lễ hội năm hai nghìn hai mươi.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Trong bối cảnh dần mở cửa các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt là tác động đến nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Người già, người có bệnh nền.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch COVID-19, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố chỉ đạo quyết liệt tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể như sau.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Ubnd các cấp thực hiện nghiêm nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ về thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và quyết định số 218 qdbt của Bộ Y tế.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các biện pháp y tế, giám sát, xét nghiệm, cách ly.
Điều trị, hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh, du lịch, mở cửa trường học.
Đi lại của người dân, đảm bảo khoa học thống nhất trong công tác phòng chống dịch.
Gắn với thực hiện tốt việc khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Điều trị toàn diện, phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Thực hiện nghiêm công tác phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung điều trị hiệu quả ở các tuyến.
Cung ứng và bảo đảm đủ thuốc, sinh phẩm, xét nghiệm, vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang bị phòng hộ.
Đặc biệt là oxy y tế tại các cơ sở điều trị, tăng cường tổ chức cách ly, chăm sóc điều trị tại nhà.
Công tác kết nối, hội trần, theo dõi, tư vấn điều trị từ xa, kịp thời chuyển tuyến, chuyển tầng điều trị.
Không để xảy ra tình trạng người mắc covid mười chín không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được quản lý và theo dõi y tế, cấp phát thuốc điều trị.
Ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc một trường hợp giả bác sĩ vào làm việc tại khu điều trị ở tp hcm.
Bộ Y tế đã có văn bản khẩn yêu cầu xác minh và làm rõ thông tin phản ánh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết đã nhận được phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc ông Nguyễn Quốc Khiêm giả bác sĩ vào làm việc tại một khu điều trị.
Ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm tại quận mười hai.
Tp hcm từ tháng 7 năm 2021 theo danh sách sinh viên tham gia hỗ trợ khu cách ly của Đại học Y Dược tp hcm.
Đặc biệt theo thông tin, bác sĩ giả này được giao phụ trách chính khu điều trị chuyển đổi từ khu cách ly.
Và ký các báo cáo chuẩn đoán, các văn bản chuyển tuyến, đồng thời xưng là bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế tp hcm, Đại học Y Dược tp hcm.
Bệnh viện Trợ Rẫy khẩn trương xác minh làm rõ thông tin trên phương tiện đại chúng về trường hợp giả bác sĩ nêu trên.
Đồng thời xử lý vi phạm các quy định theo pháp luật hiện hành.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Công an thì đến nay đã có khoảng 60 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đã được trao đến tận tay người dân. Và đây là thẻ đã được tích hợp nhiều trường hợp thông tin của công dân.
Và được ứng dụng thực tiễn, mang lại sự thuận lợi khi công dân sử dụng trong các hoạt động giao dịch hành chính, dân sự hay trong các hoạt động kiểm soát phòng chống dịch.
Thế nhưng chính sự thuận lợi này mà đã xuất hiện tình trạng người dân chia sẻ hình ảnh căn cước công dân gắn chip.
Lên mạng xã hội và điều này đã tạo khe hở để các đối tượng tội phạm sử dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và người phải chịu thiệt hại không ai khác lại chính là bản thân mình.
Vui mừng vì cầm trên tay thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử, chị Lệ đã chia sẻ trên mạng xã hội.
Thế nhưng sau đó vài tháng, chị nhận được điện thoại yêu cầu đến.
Nghị thanh toán khoản vay đúng hạn từ công ty tài chính. Có thông báo làm căn cước công dân gắn chip thì mình cũng đi làm và khi về thì cũng khá là vui nên là mới chụp ảnh để đăng lên mạng xã hội để chia sẻ cùng mọi người. Nhưng mà cũng không nghĩ là cái hậu quả nó mang đến lại lớn như thế. Tại vì đó, sau một thời gian mình đăng tải cái bài đó lên trên mạng xã hội thì mình cũng nhận được.
Một vài cái cuộc gọi của một số nơi nói là mình có vay một cái khoản gì đó nhưng mà mình cũng không biết đấy là khoản gì.
Trên thực tế, đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân chỉ vì hành động vô tư, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân của mình.
Đây là hành vi tiềm ẩn cao nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân, bởi chỉ cần dựa vào mã QR và thông tin in trên thẻ căn cước công dân.
Là biết rõ thông tin cá nhân của công dân và từ những thông tin đó, các đối tượng xấu đã có thể dễ dàng thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Thông tin về số căn cước công dân rồi thì họ tên, ngày tháng năm sinh thì có thể được đối tượng xấu sử dụng cho mục đích khác nhau.
Như đăng ký các tài khoản không đúng rồi thì có thể dùng cho mục đích khác.
Nhưng ngoài ra tôi có thể nêu lên một cái vấn đề mà chắc là cũng chưa nhiều người để ý lắm.
Đấy chính là cái câu chuyện liên quan đến cái ảnh khuôn mặt và cái vân tay.
Thì chúng tôi đã có những thử nghiệm là nếu mà chúng ta để lộ cái ảnh vân tay thì đối tượng xấu.
Hoàn toàn có thể mua các cái máy in 3D thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng là họ có thể in ra được.
Một cái bản vân tay bằng chất liệu silicon và có thể đánh lừa được các điện thoại thông minh.
Cũng như thậm chí là cửa ra vào các cái căn hộ.
Bộ Công an cho biết thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử được thiết kế với độ bảo mật cao.
Việc sử dụng, khai thác thông tin trên thẻ căn cước công dân qua thiết bị máy móc được Bộ Công an đưa vào sử dụng.
Đều được đảm bảo an.
An toàn, tuyệt đối không để lộ lọt thông tin cá nhân của công dân.
Tuy nhiên, trường hợp người dân tự ý đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Cung cấp thông tin căn cước công dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân hay cho người khác mượn căn cước công dân.
Nếu không có mục đích chính đáng sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Khi mất căn cước công dân, công dân cần trình báo ngay lên cơ quan chức năng để báo mất.
Và được cấp lại căn cước, đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước công dân bị lợi dụng.
Thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Thì để có căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến các giao dịch dân sự đó.
Trong trường hợp bị lừa lấy thông tin căn cước công dân để vay tiền.
Thì người dân cần nhanh chóng thông báo với đơn vị cho vay.
Đồng thời liên hệ với cơ quan chức năng để được hỗ trợ nhanh nhất.
Còn trường hợp bị các đối tượng khác lợi dụng lấy số căn cước công dân.
Để đi đăng ký mở tài khoản ngân hàng, đăng ký thuê bao trả sau hoặc đăng ký mã số thuế.
Thì người dân cũng cần nhanh chóng liên hệ đối với các cơ quan này để được hỗ trợ một cách sớm nhất.
Căn cước công dân gắn chip điện tử là một loại giấy tờ quan trọng.
Mã QR và chip trên thẻ căn cước công dân chứa rất nhiều thông tin cá nhân.
Mà tội phạm công nghệ cao triệt để lợi dụng để trục lợi.
Vì vậy mỗi người dân cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không nên đăng tải, chia sẻ hình ảnh thẻ căn cước công dân lên mạng xã hội.
Tại trạm thu phí km 45 thuộc xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, tổ cảnh sát giao thông.
Thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số.
Hai, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông.
phát hiện xe mang biển kiểm soát 98A 9900 có biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Trong quá trình xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Phát hiện đối tượng Phạm Văn Thế sinh năm 1984, thường trú tại phường Sương Giang.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang có biểu hiện bất thường không tỉnh táo.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra phương tiện và phát hiện đối tượng mang theo là 30 gram ma túy đá.
Và gần 100 viên ma túy tổng hợp.
Tổ cảnh sát giao thông đã khống chế đối tượng, lập biên bản vụ việc, niêm phong tăng vật.
Phương tiện, bàn giao người, tăng vật và phương tiện cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang phối hợp với lực lượng chức năng thị xã Phú Mỹ.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Một người bị thương rất nặng. Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 21 tháng 2.
Vào khoảng 23 h 40 phút tại đường Trường Trinh, đường 81 cũ thuộc phường Mỹ Xuân.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Xe ô tô mang biển kiểm soát 72A 46403.
Do tài xế Nguyễn Thanh Giang trú tại thị xã Phước Phú Mỹ điều khiển.
Khi đến đoạn khúc cua trước nhà máy nước Tóc Tiên, do không làm chủ tay lái nên đã lao xuống.
Một hố sâu khoảng gần 2 mét và lộn một vòng. Trên xe còn chở theo hai người là anh Vòng Ránh Quay.
Và Huỳnh Văn Dũng. Ngay lúc đó có một chiếc xe tải chạy qua nên tài xế xe tải đã báo cho đội SOS Tân Thành.
Đến ngay hiện trường phá cửa xe chở nạn nhân đi cấp cứu, nhưng anh Giang và anh Dũng đã tử vong trước đó.
Anh Quay ngồi ghế phụ đằng trước có thắt dây an toàn cũng bị thương rất nặng và được chuyển lên bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị xác nhận là đã có quyết định truy nã hai đối tượng trốn khỏi nơi giam.
Quy định tại Điều 386 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Hai đối tượng bị truy nã là Nguyễn Văn Tiềm sinh năm 1992 và Đoàn Trân sinh năm 1972 cùng trú tại tỉnh.
Quyết định truy nã ghi rõ, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay hai đối tượng trên đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Vào dặn sáng ngày 20 tháng 2, Tiềm và Trân đã khoét tường buồng giam thuộc nhà tạm giữ công an huyện Cam Lộ rồi trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó, đối tượng Nguyễn Văn Tiềm bị khởi tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, còn Đoàn Trân bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Do liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 11 kg ma túy vào tháng 12 năm 2021.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Còn về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Bình, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung.
Xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.